Việc bảo vệ môi trường đã và đang nhận được nhiều sự quan tâm của cộng đồng, đặc biệt là giới trẻ, đã có nhiều chiến dịch và phong trào được thực hiện như là hạn chế sử dụng đồ nhựa hay là duy trì thói quen tiêu dùng xanh.
Và ngay tại Hà Nội đã có một nhóm các bạn trẻ gần 3 năm nay lại lựa chọn cách trồng cây với ước mơ đóng góp công sức của mình để phủ xanh Hà Nội.
Xuất phát điểm từ một nhóm người trẻ mong muốn đóng góp một cách tích cực vào sự phát triển bền vững của xã hội thông qua các hoạt động tình nguyện vì môi trường.
Sau gần 3 năm hoạt động, Xanh Hà Nội dần thu hút được sự chú ý của đông đảo cộng đồng vì những dự án trồng cây với tư duy cây xanh hiện đại.
Trong gần 3 năm qua, nhóm Xanh Hà Nội đã trồng được khoảng 2.000 cây xanh tại nhiều khu dân cư, trường học, nhà văn hóa, trạm y tế trên địa bàn thành phố.
Xanh Hà Nội của bọn mình là thành lập từ giữa năm 2017 và lúc đầu thì bọn mình đặt cái mục đích là trồng 1 triệu cây xanh khắp Hà Nội.
Bây giờ thì bọn mình có mong muốn là giúp đỡ cho các cái tỉnh thành khác cũng thành lập được những tổ chức tình nguyện như bọn mình và cùng cả nước trồng cây.
Vì là một nhóm tình nguyện nên các thành viên của nhóm sẽ phải đi thuyết phục người dân hoặc người quản lý khu vực để được trồng cây.
Không phải đơn giản để thuyết phục những người mới gặp lần đầu đồng ý, nhưng cho đến nay, hàng chục khu dân cư và các đơn vị trường học đã cho phép Xanh Hà Nội triển khai dự án.
Sau khi mình nhận được cái đề nghị của bên các bạn bên nhóm Hà Nội Xanh.
Thì bọn mình cảm thấy đây là một dự án rất là có ích cho bà con nhân dân.
Vì là hiện tại thì cây xanh ở trên địa bàn xã là cũng đang bị thiếu rất là nhiều.
Với các tổ chức như Xanh Hà Nội, tài chính và nhân lực vẫn là những khó khăn thường trực.
Những ngày đầu hoạt động, Xanh Hà Nội chủ yếu dựa vào kinh phí của cá nhân những người đứng đầu và sự giúp đỡ của cộng đồng nhỏ.
Sau 3 năm hoạt động, tổ chức đã nhận được nhiều hơn sự quan tâm của các công ty doanh nghiệp tài trợ cho các chương trình.
Ra cái khó khăn lớn nhất là có lẽ là về tài chính.
Thì nếu mà có thêm nhiều được các cái nguồn lực hỗ trợ của cộng đồng và doanh nghiệp hơn nữa.
Thì bọn mình sẽ còn có thể trồng được nhiều cây nữa và phủ xanh Hà Nội tốt hơn nữa.
Điểm đặc biệt của Xanh Hà Nội là không chỉ có lực lượng của nhóm.
Mà mỗi dự án triển khai, nhóm sẽ thu hút được đông đảo các tình nguyện viên tại các địa điểm trồng cây.
Từ người già cho đến các em nhỏ, mọi người đều hào hứng và ủng hộ hoạt động của nhóm.
Hôm nay em rất là vui để được ra đây trồng cây với mọi người.
Có bóng mát cho chúng em đi học.
Mong muốn của tôi mà lúc nào cái hàng cây từ đây sang trường.
Nó có một cái hàng cây là cho bóng mát tất cả người, kể cả nhân dân.
Mà khách đi qua đi lại có một cái đường xanh sạch đẹp về nông thôn mới.
Ai cũng hưởng ứng và đối với bản thân tôi rất là phấn khởi.
Hành trình trồng 1 triệu cây xanh thì vẫn còn ở phía trước.
Nhưng điều mà Xanh Hà Nội đã và đang làm được đó chính là giáo dục thế hệ trẻ.
Dù ít hay nhiều, sống có trách nhiệm hơn với cuộc sống của chính bản thân mình.
Và có những hành động thiết thực hướng tới môi trường.
Thực ra thì mong muốn của Xanh Hà Nội rất là đơn giản là làm thế nào để trồng được càng nhiều cây càng tốt.
Tôi mong rằng nhiều người Việt Nam hỗ trợ môi trường ở Hà Nội và Việt Nam.
Thực ra có rất là nhiều cách để có thể giúp đỡ Xanh Hà Nội.
Có thể giúp đỡ bọn mình tìm địa điểm rồi và liên hệ với chính quyền xã.
Rồi rất là nhiều cách mà các bạn có thể giúp được xanh Hà Nội.
Cái điều tiên quyết mà bọn mình nghĩ là mọi người.
Có thể giúp được xanh Hà Nội là bắt đầu từ việc là bạn muốn giúp và muốn trồng cây.